các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các giao dịch đánh bạc của nhóm đối tượng này đều được thực hiện trực tuyến qua điện thoại thông minh.
Bước đầu cơ quan công an chứng minh số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 4 năm 2023 cho đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 80 tỷ đồng.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Kháng, trú.
Chú tại An Giang về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kháng lên mạng xã hội, liên hệ rồi cung cấp thông tin để đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá là 3.800.000 đồng.
Sau khi có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang tên Trần Hữu Linh, Kháng đã liên hệ với anh Nguyễn Văn Minh chú ở huyện Phú Tân.
Có người cần vay tiền và có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để thế chấp. Kháng làm hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất rồi ký giả mạo chữ ký của Trần Hữu Linh và công chứng viên để thế chấp vay được 400 triệu đồng.
Sau nhiều lần đến hạn nhưng không đòi được tiền, nạn nhân mang hồ sơ đi sang tên thì phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên là giả.
Công an huyện Cai Lậy phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành triệu tập làm việc đối với 18 đối tượng có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích.
Dẫn đến chết người.

Trước gọi điện thoại cho một số đối.

Dẫn đến tử vong. Trong quá trình điều.
công an huyện cai lệ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiền giang vừa tiến hành triệu tập làm việc đối với mười tám đối tượng có liên quan đến vụ cuối gây thương tích
Bằng vừa ra lệnh bắt người bị.

Công an đến trước cửa nhà của ông Cải để.

Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.